Chức hai chuyến bay sơ tán công dân ngay trong tuần tới. Cụ thể, ngày 7 tháng 3, chuyến bay số hiệu VN88 của hãng hàng không quốc tế Việt Nam Vietnam Airlines dự kiến chở 283 công dân khởi hành từ Bucharest, Rumani, hạ cánh tại sân bay Nội Bài vào trưa ngày 8 tháng 3.
Ngày 9 tháng 3, chuyến bay số hiệu QH9066 của Bamboo Airways dự kiến chở 270 công dân khởi hành từ Warsaw, Ba Lan, hạ cánh tại sân bay Nội Bài vào sáng ngày 10 tháng 3.
Bộ Ngoại giao chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan tiếp tục triển khai việc sơ tán người Việt và thành viên gia đình khỏi khu vực nguy hiểm tại Ukraine.
Đưa sang các nước láng giềng và đưa những người có nhu cầu về nước tùy theo tình hình và khả năng đáp ứng.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, đối tượng Trần Thị Hà, 47 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, vừa bị công an huyện Nhân Trạch tiến hành khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó, công an huyện Nhân Trạch phát hiện Hà có hành vi cho vay nặng lãi, có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự nên tiến hành bắt giữ.
Đối tượng khai tên là Dương Minh Khương, sinh năm 1993, trú tại xã Lý Văn Lâm.
Kiểm tra trên người đối tượng, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ 50 viên nén, một bịch ni lông ma túy tổng hợp.
Trước đó ngày 2 tháng 3, Công an thành phố Cà Mau cũng đã bắt quả tang đối tượng Huỳnh Hoài Nam.
Trú tại phường 6 thành phố Cà Mau đang vận chuyển 100 viên nén và 5 bịch ni lông chứa ma túy tổng hợp.
Nam thanh niên điều khiển xe máy với tốc độ cao đâm vào người đàn ông đi bộ qua đường khiến hai người tử vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào tối qua trên đường Nguyễn Huệ, đoạn qua khu phố Bình Thiện, phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Vào khoảng 19 giờ tối cùng ngày, trên đường Nguyễn Huệ, thành phố Đồng Xoài, Hoàng Văn Doanh, 21 tuổi, trú tại huyện Đồng Phú.
Điều khiển xe máy với tốc độ cao, bất ngờ đâm thẳng vào ông Nguyễn Văn Hùng, 53 tuổi, chú thành phố Đồng Xoài.
Đang đi bộ từ bên phải xe máy qua đường. Cú đâm mạnh khiến ông Hùng và Doanh ngã văng xuống đường và tử vong sau đó.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Trạch, xã Ngọc Liên, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Về hai tội.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1,5 cm trước đầu lông mày trái.
Bên cạnh đó, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Nhất.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Du Tái, xã Tiền Tiến, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Và đối tượng Nguyễn Thắng Hiệu.
Sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại phường Hiệp Sơn, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm dưới đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.